Theo thông tin từ Bộ Ngoại giao cho biết, hôm nay 29 tháng 10, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Nhận lời mời của Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, từ ngày 29 tới ngày 30 tháng 10.
Ngoại trưởng Hoa Kỳ Pompeo sẽ thăm chính thức Việt Nam nhằm kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam-Hoa Kỳ.
Ngoại trưởng Pompeo đang thực hiện chuyến công du tới một loạt các quốc gia châu Á.
Trước đó thì ông đã dự đối thoại chiến lược Mỹ-Ấn ở New Delhi, sau đó thì tới thăm Sri Lanka.